Thực tiễn cho thấy, để ngăn chặn, kéo giảm loại tội phạm này.
Thì vai trò của các lực lượng chức năng tại xã, phường, thôn bản là hết sức quan trọng.
Các lực lượng này cần phát huy vai trò chủ động để tuyên truyền, giải thích.
Và sớm phát hiện những mâu thuẫn, tranh chấp, những vấn đề phức tạp nảy sinh trong nhân dân.
Để có các biện pháp tháo gỡ, xử lý ngay từ đầu.
Thì sẽ hạn chế được những vụ việc đáng tiếc có thể xảy ra.